Sau khi Diễm nhận vận chuyển 32 bọc ma túy cho một người đàn ông từ Campuchia về Việt Nam để giao lại cho vợ chồng Huy.
Ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh giao cho Thanh và nhiều người khác. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày. Thưa quý vị, bỏ học, bỏ cả gia đình, vạ vật ở nhiều nơi và khi hết tiền.
Bắt đầu nghĩ đến việc trộm cắp, cướp giật tài sản của người khác.
Hay tham gia vào những vụ hỗn chiến thuê mướn.
Vòng tròn ấy cứ lặp đi lặp lại với một bộ phận thanh thiếu niên lêu lỏng.
Lấy lý do trẻ người non dạ để biện minh cho hết sai lầm này đến sai lầm khác.
Bất lực, các gia đình đều phó mặc cho lực lượng công an.
Thực tế này đang trở nên báo động trong toàn xã hội về tình trạng gia tăng thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật với tinh chất mức độ ngày một nghiêm trọng hơn.
Đối tượng Phan Văn Thuận, trú tại quận Liên Chiểu, mới chỉ có 15 tuổi.
Nhưng Thuận đã có nhiều tiền sự về trộm cắp, cướp giật.
Đáng nói hơn, ở tất cả các vụ việc, Thuận đều cầm đầu, canh chừng để đồng bọn thực hiện.
Gần đây nhất, Thuận cùng với Phạm Đình Trưởng, 13 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Thủ sẵn dao trong người thực hiện cướp giật tài sản của một phụ nữ đi đường vào dạng sáng ngày 5 tháng 7.
Nếu không ngăn chặn và phát hiện kịp thời.
Thì Thuận và đồng bọn chắc chắn sẽ còn thực hiện những vụ việc táo tợn hơn. Ngoài cướp giật là
Còn đây là Nguyễn Quốc Khánh, 19 tuổi, tạm trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng chuyên tham gia vào các vụ hỗn chiến trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Không kém gì hoàn cảnh của Thuận.
Gia đình không quan tâm, cha bị bắt về tội trộm cắp tài sản.
Khánh được thả trôi và mặc sức đua đòi với đám bạn.
Tại cơ quan công an, Khánh vẫn còn nguyên những vết thương trong cuộc hỗn chiến trước đó để lại.
Em mà toàn là bạn bè quen lâu rồi.
Trần Minh Toàn có nhắn tin Facebook của em.
Nhắn tin qua Facebook.
Nhắn vào em nội dung là lùng túi này giúp tà vụ đi sát mấy thằng Thái.
Thế là em mới kêu ok, em Thái là tự mua.
Tôi đặt hí.
Dạ, em thấy hành vi của em là sai, không đúng với pháp luật.
Gia đình là nơi duy nhất có thể níu chân những thanh thiếu niên này ở lại, tránh xa những cái xấu.
Thế nhưng đâu đó vẫn tồn tại những sự thờ ơ, thiếu quan tâm.
Điều này chỉ càng làm cho các em đã sai lầm càng sai lầm hơn.
Điều chúng tôi rất quan tâm đó là từ phía gia đình.
Chính gia đình là người gần gũi với các em nhất.
Cho nên gia đình chúng ta cần phải sự quan tâm quản lý các em.
Các em đi ra khỏi nhà thì chúng ta phải định hình được là các em đi đâu, cùng với ai, làm gì và khi nào các em về.
Từ đó hình thành cho anh em một cái thói quen để định hướng cho em phát triển, trở thành những người thứ nhất là tốt cho gia đình và sau đó là có ích cho xã hội.
Phát hiện, cho bảo lãnh và lại tiếp tục vi phạm.
Đây gần như là hướng xử lý chung trên cả nước thời gian qua.
Tại thành phố Đà Nẵng, chính quyền và các lực lượng chức năng đang nỗ lực để kéo giảm số vụ việc có liên quan.
Vẫn rất cần có một giải pháp căn cơ.
Đối với số thanh thiếu niên vi phạm và liên tục tái phạm như thế này để các em có cơ hội trở thành người có ích hơn trong xã hội.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, trên tuyến quốc lộ 3 đoạn qua địa phận xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Một xe ô tô đưa đón công nhân đang lưu thông thì bất ngờ bị lật khiến cho 7 người bị thương.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 99F 00024 do lái xe Vi Văn Ái chú huyện Lục Ngạn điều khiển theo hướng Lục Ngạn Lục Nam.
Trên xe chở 21 công nhân của công ty Hồng Hải.
Khi đến địa phận thôn Cầu Đất, xã Phượng Sơn thì lái xe bị mất lái, khiến cho xe bị lật nghiêng xuống vườn của một nhà dân cạnh quốc lộ 3.
Hậu quả của vụ việc đã làm cho một công nhân bị đứt lìa một cánh tay và 6 công nhân khác bị thương nhẹ.
Xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Hiện công an huyện Lục Ngạn đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Lần thứ 15 sẽ chính thức khai mạc.
Không khí ngày hội của những người làm phát thanh hiện đã rất sôi động.
Trong khuôn khổ của liên hoan thì vào sáng nay, đoàn công tác của Đài Tiếng nói Việt Nam đã có buổi làm việc với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời đến kiểm tra công tác chuẩn bị cho lễ khai mạc, động viên các đội thi.
Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 15 năm 2022 có số lượng tác phẩm dự thi nhiều nhất từ trước đến nay với hơn 500 tác phẩm.
Năm nay, các tác phẩm đi sâu phản ánh việc triển khai thực hiện nghị.
Quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, các thành tựu kinh tế xã hội của đất nước, nhiều điển hình nhân tố mới.
Bên cạnh đó, những thông tin hết sức nóng hổi mang tính khích lệ, biểu dương gương người tốt việc tốt, những tập thể cá nhân điển hình.
Trước giờ dự thi cũng đã được các đội thi cập nhật một cách nhanh chóng, toàn diện, thể hiện một cách sinh động hơi thở cuộc sống.
Như câu chuyện về gương ba chiến sĩ công an đã hy sinh trong lúc thực hiện nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy. Hợp lý nhất.
Bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân đã được những người làm phát thanh thực hiện ngay lập tức, đầy xúc động ngay tại phần thi phát thanh trực tiếp.
Thông tin mà thông qua những cái tác phẩm báo chí, thông qua những cái cuộc trao đổi thì đã nói lên được cái sự hy sinh, sự dũng cảm của các chiến sĩ công an, của các đồng chí lực lượng vũ trang nói chung. Nhưng đằng sau cái đó còn là những cái thông điệp khuyến nghị người dân về luật phòng cháy chữa cháy, khuyến nghị người dân về ý thức phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời là cũng khuyến nghị những cái thông điệp mang tính báo chí là cái kỷ cương trong cái thực hiện pháp luật, đặc biệt là pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Đó là những cái thông tin mà chúng tôi thấy rằng hết sức là mừng.
Đến thời điểm hiện tại, các bước chuẩn bị của Liên hoan phát thanh toàn quốc.
Lần thứ 15 đã được diễn ra theo đúng kế hoạch, hứa hẹn một kỳ liên hoan bùng nổ tại thành phố mang tên Bác.
Tiếp theo mời quý vị cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin.

Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã trả hồ sơ điều tra bổ sung đối với bị can Nhâm Hoàng Khang, 35 tuổi.
Ngụ tại quận Tân Bình, tp hcm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo Tòa án Nhân dân tp Hcm, ngoài tội danh cưỡng đoạt tài sản, bị can Nhâm Hoàng Khang còn có dấu hiệu của hành vi.
Xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác, theo Điều 289 Bộ Luật Hình sự.
Nên Tòa án Nhân dân tp hcm đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp điều tra làm rõ.
Cụ thể theo tòa án, hồ sơ thể hiện bị can xâm nhập vào trang T-Rex để chiếm quyền điều khiển của tài khoản anh Ba.
Chuyển 29.672,36126 USDT là tiền mã hóa về tài khoản của bị can.
Sau khi bị khóa tài khoản, bị can tiếp tục xâm nhập vào sàn này, đánh cắp dữ liệu của 29.000 khách hàng của sàn T-Rex.
Hành vi này của bị can có dấu hiệu của một tội phạm khác.
Do đó cần xác định bị can thực hiện bằng phương pháp nào, cách thức vượt qua cảnh báo mã truy cập tường lửa.
Sử dụng quyền quản trị hoặc các phương thức khác của bị can ra sao, có can thiệp vào chức năng hoạt động của phương tiện điện tử hay không.
Tòa án Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp làm rõ bị can đã lấy cắp dữ liệu của 29.000 khách hàng ra sao.
Và có sử dụng trái phép hoặc thay đổi, làm giả, hủy hoại dữ liệu để xác định dấu hiệu phạm tội hay không.
Đồng thời bị can Nhâm Hoàng Khang đã chiếm đoạt 29.672,36126 USDT.
Do vậy cần phải xác định đây có phải là hành vi truy cập bất hợp pháp vào tài khoản của người khác để chiếm đoạt tài sản hay không.
Ngày 3 tháng 8, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục tạm giữ hình sự đối tượng Võ Ngọc Xiên.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí.
Khi công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi tuần tra đến khu vực đường Trần Phú, đoạn giao nhau với đường Nguyễn Ái Quốc thuộc khu công nghiệp Nhân Trạch 3.
Phát hiện đối tượng Xiên đang đứng cùng bạn gái có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện số gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá và một khẩu súng màu đen.
Được cất giấu trên xe, một cây kéo và một cái cân mini.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên án tử hình.
Đối với 7 bị cáo trong tổng số 9 bị cáo liên quan đến vụ án hình sự vận chuyển gần 46 kg ma túy.
Từ Campuchia về tp hcm.
Chín bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Lê Duy Linh, Trần Văn Thức, Nguyễn Văn Thiệt, Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trung Hiếu.
Bùi Minh Cẩm Chướng, Lê Văn Thành, Huỳnh Văn Lý và Nguyễn Y Phin về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong đó riêng đối tượng Linh bị xử thêm tội tàng trữ trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp, lúc 22 h ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Nguyễn Văn Thái điều khiển xe ô tô 7 chỗ biển số 66A năm.
Khi đến ấp Hoàng Việt, xã Tân Phước, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Tân Hồng.
Chốt chặn bắt quả tang trên xe có chở trên 45 kg chất ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã bắt giữ thêm Linh, Thức, Hiếu, Phin, Chướng và Thành.
Riêng hai đối tượng Thiệt và Lý ra đầu thú. Trong đó bị cáo Linh thừa nhận nhiều lần cung cấp ma túy.
Cho Hiếu, Phin và Thái sử dụng tại khách sạn do Linh thuê.
Cũng theo cáo trạng, đây là vụ án có đồng phạm thuộc trường hợp phạm tội có tổ chức.
Vì giữa các bị can có sự câu kết chặt chẽ với nhau khi thực hiện tội phạm.
Bị can Linh là người chủ mưu cầm đầu, điều hành mọi hoạt động phạm tội của các bị can khác.
Thức là người điều hành hoạt động vận chuyển ma túy trong khu vực huyện Tân Hồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án tử hình đối với 7 bị cáo gồm Linh, Thức, Thiệt.
Lý, Thành, Thái và Hiếu. Tù chung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Chướng.
Và 20 năm tù giam đối với bị cáo Nguyễn Y Phin.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng.
Ngụ tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 2 tháng 8, sau khi nhậu xong, Nguyễn Nhật Trường, sinh năm 2000.
Ngụ thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, chở Tăng Ngọc Hiển, sinh năm 2001.
ngụ xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình về nhà của Hiển.
Trên đường đi, Hiện thấy có nhiều xe máy dựng bên đường không người trông coi.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp và rủ Trường cùng thực hiện.
Khi đến địa bàn xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện một xe máy đang dựng bên đường, Hiển liền xuống để lấy trộm.
Sau khi về nhà, Trường và Hiển tháo biển số xe vừa trộm được để chuẩn bị đem đi bán.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Được biết, Tăng Ngọc Hiển có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Nguyễn Nhật Trường có một tiền án về tội cố ý làm hư hỏng tài sản người khác.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Gian qua đã tăng cường công tác kiểm tra, rà soát các bến bãi và phương tiện thủy nội địa trên địa bàn, hướng dẫn các chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện thực hiện đăng ký, đăng kiểm, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Đang trong cao điểm mùa.
Xã Tân Thành, huyện Hàm Thuận Nam rất đông, có ngày lên đến hơn 500 lượt.
Du khách tập trung nhiều nhất là vào sáng sớm và chiều mát.
Các đơn vị kinh doanh vận tải khách với 4 chiếc cano hoạt động hết công suất.
Tuyến đường thủy tại mũi điện Kê Gà là một trong những tuyến đường thủy nội địa quan trọng của tỉnh.
Lực lượng cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh thời gian qua.
Chú trọng phối hợp với bộ đội biên phòng triển khai kế hoạch kiểm tra.
Kiểm soát hoạt động giao thông đường thủy ở đây, qua đó kịp thời phát hiện và chấn chỉnh những vi phạm.

Dù thường xuyên kiểm tra xử lý các vi phạm, nhưng nhiều chủ phương tiện đường thủy hoạt động tuyến kê gà hiện nay vẫn còn chủ quan.
Chưa bố trí đủ số lượng áo phao cho hành khách khi lên thuyền ra đảo.
Vấn đề bến bãi chưa được cấp phép hoạt động cũng là một trong những yếu tố gây khó khăn trong giao thông đường thủy ở đây.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở và lập biên bản xử lý nghiêm các lỗi vi phạm.
Đồng thời cho các chủ phương tiện ký cam kết chấp hành nghiêm túc các quy định trong kinh doanh vận tải hành khách bằng đường thủy. Chấp hành nghiêm theo quy định của nhà pháp luật của nhà nước, mình chở đúng quy định người, ví dụ cano 12 người thì mình chở đúng 12 người và trên đó có trang bị áo phao.
Nói chung là bảo đảm an toàn cho hành khách chứ không có để cho hành khách mà xảy ra sự việc này kia. Khi đi lên tàu thì em mặc áo phao liền để đảm bảo an toàn cho mình khi đi di chuyển ra ngọn hải đăng. Trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn toàn tỉnh không xảy ra tai nạn giao thông đường thủy nội địa.
Trên địa bàn toàn tỉnh không xảy ra tai nạn giao thông đường thủy nội địa.
Tuy nhiên tiềm ẩn nguy cơ tai nạn trên các tuyến giao thông đường thủy rất cao.
Vì vậy, để đảm bảo tuyệt đối an toàn thì công tác kiểm tra kiểm soát chặt chẽ hoạt động giao thông đường thủy.
Trên tất cả các tuyến cần tiếp tục được triển khai và thực hiện tốt.
Nhằm góp phần đảm bảo trực tự an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Từ hàng chục năm qua, người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh luôn được tiếp cận nguồn nước sạch do ngành nước thành phố cung cấp.
Thế nhưng thời gian gần đây, dưới tác động của các yếu tố xâm nhập mặn, ngập lụt và ô nhiễm xả thải trực tiếp ra sông.
Kênh rạch. Từ điều này đang đặt ra nhiều thách thức trong việc đảm bảo nguồn nước sạch cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo về dân số tp hcm năm 2022, số người sinh sống tại thành phố là gần 10 triệu, chưa tính khách vãng lai.
Để đáp ứng nhu cầu người dân và phát triển kinh tế, hơn 4 thập niên qua, ngành cấp nước thành phố liên tục tăng công suất.
Từ 450.000 m ba lên 2,4 triệu m ba, hơn gấp 5 lần. Và cũng theo thống kê thời gian gần đây.
Cứ 5 năm, thành phố lại tăng 1 triệu người. Nếu tính mỗi người cần trung bình 200 lít nước một ngày.
Thì tp hcm sẽ tiêu thụ thêm 365 triệu mét khối nước mỗi năm.
Chưa kể nhu cầu về nước cho các hoạt động sản xuất dịch vụ còn cao hơn nhiều so với nước sinh hoạt.
Và mặc dù thành phố Hồ Chí Minh có nhiều kênh rạch và sông nhỏ, nhưng những nguồn nước này lại không đảm bảo.
Do đó, nguồn nước chính hiện nay tại tp hcm chủ yếu chỉ dựa vào sông Đồng Nai và sông Sài Gòn.
Song nguồn nước này cũng lại lệ thuộc nhiều vào yếu tố môi trường, thời tiết.
Đây cũng là điểm thách thức đối với đơn vị cấp nước thành phố trong việc đảm bảo đủ nước sạch cho gần chục triệu dân. Nguồn nước thô sông Sài Gòn thì mình phải giám sát các cái chỉ tiêu như.
Ô nhiễm hữu cơ này, amoni hoặc là độ mặn đối với mùa khô, độ đục, pH để mình đánh giá kịp thời cái việc mà biến động nguồn nước. Sông Đồng Nai hiện nay cung cấp là hơn 62% cái lượng nước của thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu mà gặp sự cố là cái tình huống này rất là khó khăn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thì lúc này thì chúng ta có các cái nguồn từ nguồn sông Sài Gòn và Kinh Đông là kể cả nước ngầm là chúng ta chỉ chiếm có 40%.
Cộng với lại cái nguồn nước bể chứa của nhà máy nước Thủ Đức là chúng ta thêm được khoảng là 300.000 mét khối nước nữa.
Thì như vậy là chúng ta nếu mà trong 24 tiếng đồng hồ thì chúng ta có thể đáp ứng được.
Nếu vượt qua 24 tiếng đồng hồ thì tôi nghĩ khả năng là cái lượng nước cung cấp sẽ giảm còn lại khoảng chừng.
40 đến 50%. Hiện nay ngành chức năng thành phố lo lắng trước nguy cơ đe dọa an ninh nguồn nước.
Trong đó nguy cơ cạn kiệt nguồn nước ngầm, ô nhiễm nguồn nước thô, hệ thống cấp nước lạc hậu.
Và xâm nhập mặn do biến đổi khí hậu là những nguy cơ chính mà thành phố đang phải đối mặt.
Để đảm bảo ổn định nguồn nước, tp hcm cũng đã triển khai nhiều giải pháp.
Như xây dựng bể chứa, ổn định nguồn nước ngầm, tăng công suất nhà máy.